Theo nghiên cứu của doanh nghiệp dịch vụ bất động sản Cushman Wakefield Việt Nam.
Thị trường bất động sản Hà Nội và các tỉnh trọng điểm phía Bắc đang dần trở nên hấp dẫn.
Và sẵn sàng tăng tốc đón dòng vốn đầu tư trong giai đoạn 10 năm tới.
Báo cáo dẫn số liệu Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy, Hà Nội và 5 tỉnh trọng điểm miền Bắc.
Tiếp tục giữ vị trí top 10 trung tâm thu hút dòng vốn FDI nhiều nhất Việt Nam.
Với lượng đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt 16,7 tỷ usd trong năm 2015.
Thị trường bất động sản đang tiếp tục được hưởng lợi từ làn sóng mở rộng đầu tư từ các nhà sản xuất lớn.
Với sự hỗ trợ của hệ thống cơ sở hạ tầng hoàn thiện, thị trường bất động sản công nghiệp tiếp tục tăng trưởng.
Và phát triển dọc hành lang từ đông sang tây.
Tổng nguồn cung đất công nghiệp phía Bắc đến quý 1 năm 2024 đạt khoảng 14.600 ha với 71 dự án.
Trong 10 năm tới, dự kiến thị trường sẽ có thêm 69 dự án mới.
Đưa nguồn cung lên ít nhất ở mức 30.000 ha.
Thị trường bất động sản Hà Nội và các tỉnh phía Bắc trở nên hấp dẫn và sẵn sàng tăng tốc.
Đón dòng vốn đầu tư trong giai đoạn tiếp theo của chu kỳ phát triển.
Trên cơ sở điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Các doanh nghiệp đồng loạt điều chỉnh giá xăng dầu kể từ 15 h ngày hôm nay, mùng 4 tháng 4.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 290 đồng một lít, giá bán là 23.910 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 giảm 10 đồng một lít, giá bán là 24.800 đồng một lít.
Giá dầu diesel tăng 290 đồng một lít, giá bán là 20.980 đồng một lít.
Tương tự các kỳ trước, tại kỳ điều hành hôm nay, Liên Bộ Tài chính Công Thương không trích lập.
Và cũng không chi quỹ bình ổn đối với hầu hết các loại xăng dầu.
Trừ trích lập với dầu ma rút 300 đồng một lít.
Thưa quý vị, trong quý 1 năm 2024, tình hình kinh tế xã hội thành phố.
Cần Thơ tiếp tục có đà tăng trưởng, nhưng tốc độ tăng trưởng chậm, chỉ ở mức ba.
Thấp hơn so với mức tăng trưởng bình quân chung cả nước và thấp nhất khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thành phố Cần Thơ đã đặt mục tiêu tăng trưởng cả năm 7,5 đến 8%, muốn như vậy từng quý phải đạt 7 đến.
Hiện tại thành phố phân tích thấu đáo các thông số, số liệu, dữ liệu đầu vào đầu ra.
Các chỉ số tăng trưởng và nghiên cứu. Tổng.
Chính xác đầy đủ để có những số liệu xác thực phục vụ cho công tác lãnh đạo chỉ đạo chung.
Phần đầu quý 2 và quý 3 phải tăng tốc để đạt chỉ tiêu cả năm.
Về thu ngân sách trong bối cảnh đầu năm còn khó khăn trong việc tăng thu.
Bởi đã tập trung thu vào cuối năm để hoàn thành chỉ tiêu năm 2023.
Quý 1 năm 2024 lại trúng vào dịp Tết nhưng đã đạt được hơn 20% dự toán trung ương giao là con số tích cực.
Tuy nhiên, muốn thu bền vững, có chất lượng, tăng thu để có nguồn chi, phải tăng tốc độ phát triển kinh tế.
Tăng trưởng kinh tế mới quyết định tăng thu ngân sách bền vững tại địa phương.
Thưa quý vị, từ 6 giờ sáng nay, ngày 4 tháng 4, Cục Đường bộ Việt Nam chính thức thực hiện hạn chế phương tiện đi vào cao tốc Cam Lộ La Sơn.
Theo đó, thì xe khách trên 30 chỗ, xe khách giường nằm, xe tải bằng hoặc lớn hơn 6 trục không được đi vào tuyến đường cao tốc này.
Và trong 2 tuần đầu thì các lực lượng chức năng sẽ tập trung điều tiết giao thông và chỉ nhắc nhở các phương tiện vi phạm.
Ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị đã cho cắm các biển báo hướng dẫn, phân luồng trên lối vào cao tốc.
Nhưng do thời gian quá gấp nên đến sáng ngày 4 tháng 4, công tác này vẫn chưa được hoàn thành.
Nhiều xe khách trên 30 chỗ, ô tô khách giường nằm, xe tải vẫn đi vào điểm đầu tuyến cao tốc tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vì chưa cập nhật được thông tin.
Cơ quan chức năng đã phải bố trí ứng trực ngay đầu tuyến để hướng dẫn các lái xe điều khiển phương tiện.
Trong ngày hôm nay, Cục Quản lý Đường bộ cũng đã huy động lực lượng thanh tra từ Quảng Bình vào để hỗ trợ lực lượng thanh tra.
Cảnh sát giao thông của cục làm công tác tuyên truyền, phân luồng, hướng dẫn lái xe trên toàn tuyến.
Đặc biệt là đoạn qua tỉnh Thừa Thiên Huế, nơi thường xuyên xảy ra tai nạn kể từ khi được đưa vào vận hành.
Thưa quý vị, nhằm cung cấp những luận cứ khoa học thực tiễn.
Đề xuất kiến nghị với Đảng.
Nhà nước ban hành cơ chế, hoạch định chính sách phù hợp trong thời kỳ mới.
Đóng góp vào bảo đảm an sinh xã hội và quản lý phát triển xã hội bền vững.
Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam sẽ tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Gia hóa dân số Việt Nam, thực trạng, xu hướng và khuyến nghị chính sách.
Dự kiến hội thảo sẽ diễn ra trong ngày 10 tháng 4 tới đây tại thành phố Ninh Bình.
Với sự tham gia của 250 đại biểu.
Đó là những thông tin được Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam cung cấp.
Tại buổi gặp mặt báo chí diễn ra vào sáng nay.
Hội thảo khoa học là diễn đàn trao đổi về vấn đề già hóa dân số nhanh ở Việt Nam.
Trên cơ sở bảo đảm tính định hướng tư tưởng chính trị của Đảng.
Cung cấp các góc nhìn đa chiều về những vấn đề căn cốt liên quan tới cơ chế chính sách phù hợp ở nước ta.
Hội thảo cũng là sự kiện có ý nghĩa chính trị quan trọng, là kết tinh trí tuệ, tâm huyết.
Trách nhiệm của các chuyên gia, cán bộ, lãnh đạo, quản lý quan tâm tới việc bảo đảm an sinh xã hội.
Trong đó có bảo vệ, chăm sóc và phát huy vai trò người cao tuổi Việt Nam trong bối cảnh già hóa dân số.
Các nội dung thảo luận bao gồm thực trạng già hóa dân số Việt Nam hiện nay.
Một số vấn đề đặt ra về phát triển kinh tế xã hội đối với người cao tuổi.
Và tổ chức Hội Người cao tuổi Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Xu hướng, giải pháp và tầm nhìn chính sách thích ứng với già hóa dân số thời gian tới.
Đặc biệt tập trung tư vấn chủ trương, đường lối, cơ chế, chính sách phát triển kinh tế, xã hội.
Bảo đảm an sinh xã hội, thích ứng với bối cảnh già hóa dân số ở Việt Nam.
Thưa quý vị, vừa qua, tại thị xã Điện Bàn, Trung tâm Sáng kiến Sức khỏe và Dân số phối hợp.
Cùng Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam đã tổ chức Ngày hội thể thao thân thiện.
Cho trẻ em và thanh thiếu niên khuyết tật trí tuệ và khuyết tật phát triển năm hai nghìn hai mươi.
Hoạt động này thuộc dự án hỗ trợ cải thiện chất lượng sống của người khuyết tật.
Tại các địa phương có tỷ lệ cao trẻ em bị phơi nhiễm chất da cam dioxin do.
Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tài trợ.
Ngày hội thu hút 81 đoàn với 427 trẻ em thanh thiếu niên có khuyết tật trí tuệ, khuyết tật phát triển.
Đến từ ba địa phương ở khu vực miền Trung là Quảng Nam, Thừa Thiên Huế, Quảng Trị.
Và 10 tỉnh thành khác trên cả nước tham gia.
Thông qua ngày hội nhằm giúp các trẻ em thanh thiếu niên khuyết tật trí tuệ và khuyết tật.
Được thể hiện và phát huy tối đa khả năng của mình thông qua các môn thể thao đa dạng.
Như bơi, chạy, nhảy bao bố, đẩy xe lăn, kéo co, cùng các trò chơi vận động tự do.
Như bật xa, vượt chướng ngại vật và góc sáng tạo nghệ thuật.
Các đơn vị tổ chức mong muốn thông qua ngày hội sẽ nâng cao nhận thức xã hội.
Về trẻ khuyết tật trí tuệ và khuyết tật phát triển để có các chương trình, phương pháp.
Thúc đẩy đối tượng này hòa nhập xã hội thông qua sân chơi thể thao thân thiện, an toàn.
Từ đó thúc đẩy các mô hình giáo dục, vui chơi, giải trí, vận động lành mạnh và phù hợp.
Các địa phương giúp các em rèn luyện thể chất và tinh thần, nâng cao các kỹ năng xã hội như lắng nghe, hợp tác, giao tiếp, tăng cường nhận thức, phát triển khả năng chú ý để hòa nhập cộng đồng.
Thưa quý vị, tỉnh Hà Giang hiện có trên 60.000 hecta bom mìn, vật liệu nổ.
Còn sót lại sau chiến tranh chưa được giả phá.
Để trả lại mặt bằng sạch, tạo sinh kế cho người dân, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Giang.
Cùng quân khu 2 đã huy động nhiều nguồn lực thực hiện hiệu quả công tác rà phá bom mìn.
Trên chiến trường biên giới năm xưa.
Dù nắng cháy.
Mưa xa, các chiến sĩ lữ đoàn 543, quân khu 2 vẫn miệt mài nỗ lực rà phá các vật liệu nổ.
Còn sót lại sau chiến tranh, trọng tâm là tại tuyến biên giới huyện Vị Xuyên.
Với mệnh lệnh từ trái tim, những người lính công binh vẫn luôn vượt qua gian khó, hiểm nguy.
Để giả phá, thu gom, phân loại và xử lý thành công hàng chục tấn bom mìn.
vật liệu nổ, trả lại màu xanh cho đất. Bản thân tôi đã cảm thấy rất là tự tin.
Dũng cảm hơn, vinh dự hơn khi mà đón nhận cái nhiệm vụ, đặc biệt là cái nhiệm vụ rà phá vật cản nó đầy nguy hiểm.
Cũng là cái niềm vinh dự khi mà mình làm cái nhiệm vụ đó.
Khi mà chúng tôi hồi sinh được các cái vùng đất chết thì bà con dân bản cảm thấy an toàn.
Và đã tiến hành vào trồng cây, chăn nuôi ngay trên cái vùng đất chết mà chúng tôi đã hồi sinh.
Dự án rà phá bom mìn vật liệu nổ phục vụ tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ giai đoạn.
Triển khai từ năm 2023 trên địa bàn ba xã Minh Tân, huyện Vị Xuyên, xã Tả Van, huyện Quản Bạ.
Với diện tích 1.500 hectare.
Đến nay, các lực lượng công binh đã thực hiện được hơn 60% diện tích, 3 trên.
Tám đơn vị đã hoàn thành diện tích rà phá bom mìn và vật liệu nổ với diện tích hơn.
620 hectare. Quá trình tổ chức rà phá thì chúng tôi đã.
Bảo đảm nhanh, gọn, chính xác, an toàn, bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người cũng như là các cái trang bị trong quá trình tổ chức thực hiện.
Quá trình tổ chức thực hiện đến nay thì Đảng ủy chỉ huy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh luôn quyết tâm.
Là hoàn thành đúng, chính xác và bảo đảm an toàn cũng như là đúng theo kế hoạch được lực lượng giao. Dự kiến cuối năm 2024.
Lực lượng công binh sẽ hoàn thành diện tích rà phá bom mìn, vật liệu nổ giai đoạn 2.
Với công việc thầm lặng, những người lính công binh luôn cố gắng hết mình, trả lại màu xanh.
Cho những vùng đất chết.
Đồng thời nỗ lực quy tập hài cốt liệt sĩ, đáp ứng mong mỏi của đồng chí, đồng đội và thân nhân các gia đình liệt sĩ.